Tiêm chủng. Hà Nam tiếp tục thần tốc xét nghiệm, đẩy nhanh tiến độ vaccine, tuyên truyền sâu rộng theo phương châm lấy xã phường làm pháo đài, người dân là chiến sĩ, trong đó vận động người dân đồng hành với ngành y tế nói riêng và cả hệ thống chính trị nói chung để nâng cao ý thức chống dịch.